Tại Quảng Trị, đoàn lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đã đến thăm và hỗ trợ các gia đình bị thiệt hại do lốc xoáy ở huyện Triệu Phong.
Huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị là địa phương chịu ảnh hưởng nặng từ cơn bão.
Lốc xoáy đã làm tốc mái siêu vẹo 268 nhà dân ở các xã trên địa bàn.
Nhiều nhà dân bị ngập lụt.
Đoàn lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đã đến thăm hỏi, động viên các hộ gia đình bị thiệt hại.
Và trao 101 xuất quà cho các gia đình trị giá mỗi suất 1 triệu đồng.
Số tiền này được trích từ nguồn hỗ trợ 2 tỷ đồng cứu trợ các tỉnh đồng bào Quảng Trị.
Bị thiệt hại bởi lốc xoáy và lũ lụt do cán bộ chiến sĩ và nhân dân thành phố Hồ Chí Minh quyên góp ủng hộ.